Xin gửi lời chào tới tất cả quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Vâng, rất nhanh chóng thì tuần làm việc đầu tiên của năm mới Kỷ Hợi thì đã trôi qua.
Chúc quý vị và các bạn sẽ có những trải nghiệm vui vẻ, ý nghĩa cùng với gia đình và bạn bè trong 2 ngày nghỉ cuối tuần này.
Và nếu quý vị chưa có kế hoạch thì cũng đừng lo lắng.
Và chúng tôi sẽ có rất nhiều gợi ý hữu ích trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với những tin tức trong nước và quốc tế cập nhật.
Tiếp tục thông tin về vụ vây bắt nhóm đối tượng vận chuyển ma túy tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Như vậy là sau hơn 4 tiếng đồng hồ tiến hành vây giáp, sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến cuối giờ chiều ngày hôm qua 15 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đã vây bắt thành công ba đối tượng nghi vấn.
Vận chuyển khối lượng lớn ma túy ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng cuối cùng ôm súng cố thủ trong xe ra đầu thú là Nguyễn Thành Trung, 34 tuổi.
Trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo nguồn tin từ hiện trường, Trung là đối tượng nghiện ma túy, bị nhiễm HIV nên rất liều lĩnh.
Trước đó vài tiếng đồng hồ, công an tỉnh Hà Tĩnh đã vận động đầu thú và bắt được hai đối tượng cùng nhóm với Trung.
Theo diễn biến vụ việc, khoảng 15 h ngày 15 tháng 2, lực lượng phòng chống ma túy Bộ Công an.
Và phòng cảnh sát chống ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh cùng công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện một nhóm đối tượng đi trên hai chiếc xe ô tô xuất hiện trên địa bàn huyện Hương Sơn.
Có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Các đối tượng điều khiển hai xe ô tô đã không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc bỏ chạy.
Lực lượng công an đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ và đến cuối giờ chiều đã khống chế được.
Một đối tượng đi trên xe ô tô mang biển số 81A 17496 cùng một bọc lớn nghi là ma túy.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, tại Lạng Sơn, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 1 kg ma túy đá.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 h 30 phút ngày 15 tháng 2 khi phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ công tác tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe treo một túi ni lông.
Bên trong có bọc màu trắng quấn nhiều lớp băng dính.
Trong cùng là một gói tinh thể màu trắng.
Theo kết quả giám định là ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng 1 kg.
Đối tượng là Chu Văn Sướng, sinh năm 1992, trú tại xã Hải Yến, huyện Cao Lộc, Lạng Sơn.
Khai nhận đang mang số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị bắt.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa làm rõ đối tượng là nhân viên.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng chi nhánh Hải Dương, gọi tắt là VPBank.
Trộm cắp của ngân hàng này số tiền lên tới 6 tỷ đồng.
Đối tượng là Phạm Quốc Huy, sinh năm 1985, trú tại thành phố Hải Dương và là cán bộ ngân hàng này.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Quốc Huy khai, quá trình đi tiếp quỹ máy ATM đã phát hiện một số sơ hở.
Nên nảy sinh ý định và thực hiện hành vi trộm cắp.
Từ tháng 10 năm 2018 đến khi bị bắt, Huy đã thực hiện tổng cộng 5 vụ với tổng số tiền gần 6,1 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án.
Tiến hành tạm giữ hình sự đối với Phạm Quốc Huy, tập trung điều tra làm rõ và giải quyết vụ án.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bất ngờ vây bắt quả tang một ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực đồi Trạng Nẹo, xóm 9, xã Phúc Trạch, Hương Khê, Hà Tĩnh.
Đối tượng đã bị bắt giữ cùng nhiều tăng vật phục vụ hoạt động đánh bạc của ổ nhóm này.
Phòng cảnh sát hình sự chủ công phối hợp với công an huyện Hương Khê.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an Hà Tĩnh bất ngờ đột kích vào khu vực đồi Trại Nẹo.
Để vây bắt các đối tượng đánh bạc. Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng liều lĩnh bỏ chạy.
Và nhảy xuống hố sâu để ẩn nấp, nhưng các trinh sát đã kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ 4 bát sứ, một đĩa sứ, 4 quân vị.
Chiếc điện thoại, hơn 230 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác.
Đây là nhóm đánh bạc hoạt động đã nhiều năm, chuyên nghiệp, dưới hình thức đánh lưu động, nhiều thủ đoạn đối phó tinh vi. Thưa quý vị và các bạn, hai cây sưa đỏ quý hiếm.
đây là nhóm đánh bạc hoạt động đã nhiều năm chuyên nghiệp dưới hình thức đánh lưu động nhiều thủ đoạn đối phó tinh vị
Chống kẻ gian trộm cắp, người dân thôn Phụ Chính đã đem toàn bộ số gỗ xưa khai thác được cất giữ trong thùng xe container và được khóa bằng 4 ổ kiên cố.
Bên ngoài còn thêm hai thanh sắt hàn chắn, cùng với đó là lưới B40 vây xung quanh.
Hiện nay việc trông coi container được người dân canh gác cẩn thận.
Ngay sau khi chặt hạ xong thì chúng tôi cũng đã tổ chức lực lượng.
Thứ nhất là ban ngày thì cũng có người trông và đặc biệt là quan tâm đến ban đêm.
Ban đêm thì hiện nay là thường xuyên phải có hai người ngủ.
Và được phối hợp với lực lượng.
Công an xã để có thể tăng cường thêm, hỗ trợ thêm lúc đi tuần.
Sắp tới, cộng đồng dân cư thôn Phụ Chính sẽ tiến hành thuê đơn vị đấu giá chuyên nghiệp tổ chức bán số gỗ xưa này.
Một vài ngày tới chúng tôi sẽ tổ chức họp và cũng sẽ nhờ trung tâm mà người ta sẽ đến đấu giá.
Trung tâm có chuyên nghiệp người ta đến đấu giá chúng tôi.
Và còn cái tiền thì chúng tôi hiện nay cũng chưa biết được bao nhiêu cho nên cũng chưa bàn về cái việc này.
Tới đây sau khi đấu giá xong được bao nhiêu tiền chúng tôi sẽ tổ chức họp dân.
Để bàn để sử dụng cái tiền này như thế nào.
Đấy là cái của hồi môn của các cụ để lại.
Thì các cụ đào lên là có quyền được bán để cho dân làng chúng tôi hưởng và xây dựng công trình phúc lợi của thôn.
Vậy là sau 8 năm chờ đợi, cơ quan chức năng có thẩm quyền đã xác định cây gỗ quý này thuộc thẩm quyền của người dân.
Bằng các thủ tục pháp lý, chính quyền Hà Nội đã cho phép cộng đồng dân cư thôn được khai thác số gỗ xưa còn lại.
Dùng vào mục đích chung cho cộng đồng. Một cảnh báo nguy hiểm vừa được BKAV phát đi sau khi phát hiện một chiến dịch tấn công.
mỗi nạn nhân bị dính mã độc này tin tạc sẽ chỉ để lại một địa chỉ email riêng để liên hệ nếu muốn có được mã khóa để lấy lại dữ liệu
Thực thi. Nạn nhân muốn lấy lại dữ liệu phải trả tiền chuộc cho hacker. Với mỗi nạn nhân bị dính mã độc này, tin tặc sẽ chỉ để lại một địa chỉ email riêng để liên hệ nếu muốn có được mã khóa để lấy lại dữ liệu. Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt kế hoạch quốc gia phòng chống bệnh cúm gia cầm giai đoạn
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ngành thú y và các địa phương tổ chức kiểm soát tốt dịch bệnh.
Chủ động giám sát phát hiện sớm, xử lý kịp thời ổ dịch và không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Ngăn chặn không để các nhánh, các chủng virus mới nguy hiểm xâm nhiễm vào và lây lan rộng ở Việt Nam.
Tổ chức tiêm phòng đạt tỷ lệ tối thiểu là 80% tổng đàn thuộc diện tiêm.
Đồng thời, các địa phương phải xây dựng thành công các vùng chuỗi sản xuất gia cầm, sản phẩm gia cầm an toàn dịch bệnh theo khuyến cáo của Tổ chức Thú y Thế giới.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương phân vùng nguy cơ cấp huyện để có cơ sở xây dựng các biện pháp và bố trí các nguồn lực tổ chức các hoạt động kiểm soát, phòng chống bệnh cúm gia cầm phù hợp.
Hiệu quả với đặc điểm dịch bệnh và tình hình thực tế tại các địa phương.
Tổ chức chủ động giám sát dịch bệnh để kịp thời phát hiện, không để lây lan ra diện rộng.
Xác định chính xác chủng loại virus cúm lưu hành để có cơ sở lựa chọn chủng vaccine phù hợp cho công tác phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm.
Tổ chức quản lý và kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là kiểm soát vận chuyển qua biên giới, tổ chức phòng chống nhập lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm vào Việt Nam.
Chị Linh Chi thân mến, chúng ta vẫn thường có câu là đầu xuôi đuôi lọt. Chắc hẳn là đầu năm thì ai cũng mong muốn có được một sự khởi đầu thuận lợi trong công việc để mà có thể gặt hái được nhiều thành công, phải không ạ?
Vâng ạ, đúng là như vậy. Và vào thời điểm này thì tại cảng cá Thọ Quang thuộc quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Thì hàng trăm tàu cá cũng đang tấp nập chuẩn bị cho chuyến ra khơi đầu năm sau những ngày vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Và trong điều kiện thời tiết thuận lợi thì người dân vô cùng phấn khởi và gửi gắm vào đó rất nhiều kỳ vọng cho một năm đánh bắt cá nặng lưới đầy.
Cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng những ngày đầu năm.

Đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 400 tàu cá đã lấy đủ dầu nhớt, nước đá, ngư cụ và lương thực, sẵn sàng ra khơi trong ngày hôm nay.
Với thời tiết thuận lợi như những ngày qua, ngư dân vô cùng phấn khởi và gửi gắm nhiều hy vọng cho một chuyến ra khơi gặp nhiều may mắn.
Bước xuống tàu thì cũng có cái niềm vui, niềm tin, mong cũng tin tưởng chuyến đầu năm cũng ơn trên cũng.
Bác cũng giúp đỡ công tác để chuyến ra khơi cho đạt kết quả. Cái ngày mở hàng đầu năm, nhưng trong đầu năm thì mình đi cái chuyến biển mình thì chưa biết được. Nhiều lúc 15 ngày, 20 ngày cũng có. Đó, cũng cầu mong là mình ra mình gặp cá nhiều thì mình về sớm.
Những tàu đánh bắt xa bờ cũng đã sẵn sàng cho một năm bám biển, không chỉ ra khơi với niềm hy vọng cá nặng lưới đầy.
Trong chuyến biển đầu năm, người ngư dân còn mang theo niềm tự hào và trách nhiệm với chủ quyền biển đảo.
Xuất hành đầu năm đầu tiên đi chuyến ra khơi để mà trước là ra biển để đánh bắt xa bờ, sau nữa là giữ biển đảo quê hương của đất nước, của thiêng liêng của Tổ quốc.
Chuyến ra khơi đầu năm luôn mang nhiều ý nghĩa, khởi đầu cho một mùa vụ cả năm.
Hy vọng với thời tiết thuận lợi, năm 2019 sẽ là một năm bội thu cho người dân miền biển.
Trong giai đoạn này, thực hiện lệnh tổng động viên của Chủ tịch nước, quân và dân Việt Nam đã cầm súng chiến đấu bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhân dịp đặc biệt này, cùng dòng chảy báo chí sẽ cùng khách mời là ông Vũ Mão, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, nhìn nhận về sự kiện lịch sử đặc biệt này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn cựu chiến binh Vũ Văn Ti đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Chúng tôi có những cái hình ảnh như thế này ạ. Hẳn là nó sẽ gợi lại cho ông rất là nhiều những ký ức. Vâng, nhìn những hình ảnh này, mỗi một người đã trải qua cuộc chiến đấu tại mặt trận Vị Xuyên, khi nhìn thấy tất cả những cái ký ức về cuộc chiến tranh ấy nó lại trào dâng. Đến Hà Giang từ năm 1978 là trung đoàn 191 thuộc sư đoàn 323. Tháng 5 năm 1978 tại bình độ 1800A và 800B, quân xâm lược Trung Quốc đánh chiếm. Thì tiểu đoàn 3 của
chúng tôi có những hình ảnh như thế này ạ hẳn là nó sẽ gợi lại cho ông rất nhiều những ký ức